Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Đã khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế thủ đô Hà Nội.
Đây là hội nghị cấp cao thứ hai và là cuối cùng của năm ASEAN do Việt Nam tổ chức.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Dự lễ khai mạc còn có lãnh đạo 10 nước ASEAN, Tổng thư ký ASEAN, các đại sứ, trưởng phái đoàn đại diện.
Thường trực các nước ASEAN và các đối tác của ASEAN, đại diện đoàn ngoại giao tại Hà Nội.
Phát biểu chào mừng tại lễ khai mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Định vị chỗ đứng phù hợp cho ASEAN trong thế giới thời kỳ hậu Covid-19 là một vấn đề lớn.
Mong muốn và ý chí mạnh mẽ giữ gìn một khu vực hòa bình, ổn định, đoàn kết và thống nhất.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế đã và cần tiếp tục trở thành giá trị cốt lõi của Đông Nam Á và cộng đồng ASEAN.
Sau đây, truyền hình Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu toàn văn phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thưa quý vị đại biểu và các vị khách quý.
Hôm nay, tôi rất vui mừng được phát biểu tại lễ khai mạc chuỗi hội nghị quan trọng nhất của ASEAN trong năm.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao giữa ASEAN với các đối tác.
Mỗi lần tham dự hoạt động của ASEAN đều để lại cho tôi những tình cảm ấm áp về tình đoàn kết, gắn bó như những người anh em trong một đại gia đình.
Năm qua, tình cảm ấy càng được nhân lên khi các quốc gia thành viên ASEAN cùng chung tay gắn kết và chủ động thích ứng trước những thử thách khó khăn mà khu vực Đông Nam Á.